Đến lợi ích chính đáng, hợp pháp của tổ chức, cá nhân, đến sự phát triển kinh tế xã hội, môi trường đầu tư kinh doanh. Bộ Công an khuyến nghị nhà đầu tư cần tỉnh táo, không bị tác động bởi các tin đồn thất thiệt.
Chưa được kiểm chứng, theo dõi sát thông tin từ các nguồn chính thống.
Cảnh giác với thông tin lợi dụng việc cơ quan chức năng xử lý một số doanh nhân.
Có hành vi vi phạm pháp luật vừa qua để tung tin thất thiệt.
Mục tiêu chống đảng, nhà nước gây thiệt hại cho các nhà đầu tư.
Cũng theo Trung tướng Tô Ân Sô, đối với những đối tượng tung tin đồn thất thiệt.
Gây ảnh hưởng tới môi trường đầu tư kinh doanh.
Tùy theo mức độ vi phạm pháp luật có thể xử phạt hành chính theo điều 101.
Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Về hành vi vi phạm các quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Hoặc xử lý hình sự tội vu khống theo điều 156 Bộ luật hình sự.
Hoặc tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Tổ chức, cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Đấu tranh với những thông tin sai sự thật, tiêu cực trên không gian mạng.
Thể hiện sự công bằng, thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất cứ tổ chức cá nhân nào thực hiện hành vi vi phạm pháp luật trong đời sống xã hội.
Hoặc trong không gian mạng gây tổn hại đến các quan hệ xã hội thì đều bị xử lý trước pháp luật.
Pháp luật Việt Nam ghi nhận và đảm bảo các quyền tự do dân chủ của công dân.
Trong đó có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do hội họp, tự do tín ngưỡng.
Tự do tôn giáo và các quyền tự do khác theo quy định của pháp luật.
Theo đó, mọi công dân đều có quyền bày tỏ quan điểm, thái độ của mình về các vấn đề xã hội.
Có quyền đánh giá bình luận về một sự kiện.
Việc bày tỏ quan điểm, thái độ có thể được thực hiện trực tiếp trong đời sống xã hội.
Hoặc bày tỏ trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, việc bày tỏ quan điểm thái độ của mình về các vấn đề xã hội không được quy chụp.
Suy diễn, đưa ra những thông tin sai sự thật, thiếu căn cứ, kết tội người khác.
Hay hành vi loan tin bịa chuyện, những điều biết rõ là sai sự thật.
Nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác, xâm phạm đến lợi ích của tổ chức cá nhân.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Theo Điều 8 Luật An ninh mạng đã quy định các hành vi bị cấm trên không gian mạng.
Trong đó có cấm hành vi thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Gây thiệt hại cho hoạt động kinh tế xã hội, gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước.
Hoặc người thi hành công vụ, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác.
Tùy vào tính chất mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà người đưa tin sai sự thật trên không gian mạng có thể bị phạt hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, đưa tin sai sự thật gây ra những tác động tiêu cực.
Trong đời sống xã hội, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, của nhà nước.
Hoặc ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của tổ chức cá nhân.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vừa qua, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đấu tranh.
Xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật, góp phần bảo đảm thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn.
Và phát triển bền vững, nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác.
Gây mất an ninh, an toàn thị trường.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã bắt khẩn cấp ông Đặng Như Quỳnh.
Sinh năm 1980, trú tại khu đô thị Green Bay, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để điều tra về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân.
Qua điều tra, xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã phát hiện Đặng Như Quỳnh.
Có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải các bài viết, thông tin chưa được kiểm chứng.
Về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính, chứng khoán, bất động sản.
Trực tiếp xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân tổ chức nêu trên.
Có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính, chứng khoán của nhà nước.
Những vụ án xử lý các giang hồ mạng, các Facebooker, những người có lượng theo dõi lớn.
Trên mạng xã hội trong thời gian qua bằng chế tài hình sự, cho thấy sự quyết tâm của Đảng.
Và nhà nước ta trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm công nghệ cao.
Việc đấu tranh với tội phạm công nghệ cao trong bối cảnh hiện nay là cần thiết để đảm bảo an ninh.
An toàn mạng, đảm bảo môi trường mạng được trong sạch, lành mạnh.
Là môi trường thuận lợi cho các hoạt động kinh tế, văn hóa xã hội có điều kiện phát triển.
Đây không phải là lần đầu tiên người sử dụng mạng xã hội bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh này.
Điều đáng chú ý là người vi phạm về tội danh này không chỉ có những phần tử bất mãn chống đối chính quyền.
Mà cả những người có trình độ học thức, có địa vị xã hội, có hiểu biết xã hội.
Nhưng vì muốn nổi tiếng, muốn thể hiện cái tôi cá nhân, muốn khoe tài, khoe chữ.
Nhưng coi thường pháp luật, coi thường danh dự nhân phẩm của người khác.
Coi thường lợi ích của người khác nên đã bị xử lý bằng chế tài hình sự.
Đây không phải là lần đầu tiên người sử dụng mạng xã hội bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh này.
Điều đáng chú ý là người vi phạm về tội danh này không chỉ có những phần tử bất mãn, chống đối chính quyền.
Mà cả những người có trình độ học thức, có địa vị xã hội, có hiểu biết xã hội.
Nhưng vì muốn nổi tiếng, muốn thể hiện cái tôi cá nhân, muốn khoe tài, khoe chữ.
Nhưng coi thường pháp luật, coi thường danh dự nhân phẩm của người khác.
Coi thường lợi ích của người khác nên đã bị xử lý bằng chế tài hình sự.